Thưa quý vị, tại một số tỉnh thành miền Trung mùa mưa bão, tình trạng biển xâm thực gây sạt lở đã diễn ra nhiều năm qua.
Trong đó thì biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Vừa qua, sau cơn bão số 4 thì bờ biển tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng.
Khiến nhiều nhà hàng ven biển đứng trước nguy cơ bị sập đổ khi sóng biển đã ăn sâu vào cận kề.
Cảnh tượng tại biển Cửa Đại sau 2 ngày bão số 4 đi qua.
Sóng biển xâm thực sâu vào bờ hàng chục mét, những cây dừa nhiều năm tuổi bị sóng đánh bay gốc.
Mùa mưa bão chỉ mới bắt đầu, người dân sẽ phải nơm nớp, thấp thỏm khi mà tài sản hàng quán gây dựng bao năm có thể bị cuốn trôi bất cứ lúc nào.